Sau 28 ngày làm việc, hôm nay ngày 27 tháng 11, Quốc hội họp phiên bế mạc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Trong chương trình làm việc buổi sáng, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Buổi chiều Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Công tác của Viện Kiểm sát Nhân dân, của Tòa án Nhân dân và công tác thi hành án.
Nghị quyết thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội.
Nghị quyết phê chuẩn hiệp ước bổ sung hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia.
Nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới giữa Việt Nam và Campuchia.
Nghị quyết về kết quả giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Giai đoạn 2014-2018, nghị quyết về hoạt động chất vấn tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa mười bốn.
Nghị quyết về kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa mười bốn.
Sau đó Quốc hội tiến hành phiên bế mạc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.